Chiều ngày 4 tháng 2, tức 30 tháng Chạp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ.
Đã đến thăm và chúc Tết lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ Sư đoàn Không quân 372 tại Đà Nẵng.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, cùng tiếp đoàn có lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sư đoàn Không quân 372.
Tại buổi gặp, Thủ tướng Chính phủ ghi nhận những kết quả hoạt động của sư đoàn.
Trong công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, phòng chống lụt bão, cháy rừng.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bay chuyên cơ chở các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội đến thăm.
Kiểm tra tại các địa phương. Cán bộ chiến sĩ của sư đoàn đã luôn nêu cao khẩu hiệu.
Tất cả vì đồng bào miền Trung ruột thịt, phối hợp với các ngành địa phương thúc đẩy phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng, bảo đảm tuyệt đối an toàn an ninh hàng không.
Cho các chuyến bay của các nguyên thủ quốc gia, các đại biểu đến Việt Nam qua sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu sư đoàn phát huy truyền thống vẻ vang của đơn vị anh hùng.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp, an bình.
Và làm tốt nhiệm vụ bảo vệ vùng trời, vùng biển của Tổ quốc.
Dịp này, Thủ tướng đã tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Sư đoàn Không quân 372.